Chiều nay, Công an quận 12 phối hợp cùng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Điều tra truy xét nam thanh niên nghi dùng súng cướp cửa hàng tiện lợi ở phường Trung Mỹ Tây.
Theo thông tin ban đầu, gần trưa cùng ngày, nam thanh niên đi xe máy đến cửa hàng tiện lợi.
Trên đường Hà Đặc, phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Người này sau đó vào trong cửa hàng dùng vật giống như súng uy hiếp nhân viên.
Rồi lấy đi một số tiền.
Nhận được thông tin, cảnh sát khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Và lấy lời khai của nạn nhân để truy xét kẻ gây án.